Tối 15 tháng 3 tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và Ban Thanh niên Quân đội đã tổ chức lễ công bố tuyên dương cho các cá nhân được bình chọn là gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân và 12 gương mặt trẻ triển vọng toàn quân năm 2000.
Lễ tuyên dương gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân là hoạt động thường niên của Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, tổ chức vào dịp kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Qua đó, động viên khích lệ tuổi trẻ toàn quân phát huy thành tích, xung kích hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội đồng bình chọn gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân đã bình chọn 10 gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân và 12 gương mặt trẻ triển vọng toàn quân.
Đây đều là những điển hình nổi bật trên các lĩnh vực huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, khoa học kỹ thuật, học tập, thể thao, y dược, lao động sản xuất.
Trong số các cá nhân xuất sắc được vinh danh lần này, người trẻ nhất là 20 tuổi.
Và lớn nhất là 34 tuổi.
Đặc biệt, trong 10 gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân, có hai người là gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 2015.